Công tác di dân tái định cư thủy điện Lai Châu trên 8 khu 18 điểm với trên 2.000 dân hoàn thành.
Đã tạo điều kiện ổn định cho nhân dân các dân tộc thuộc hai huyện Nậm Nhùn và Mường Tè.
Tuy nhiên, khi người dân ổn định cuộc sống thì lại đã xảy ra hiện tượng sạt lún.
Có nơi sạt cả một đoạn đường, ảnh hưởng lớn đến công trình và đời sống nhân dân.
Nhất là hiện nay mùa mưa đã đến và có nhiều diễn biến bất thường.
Tại xã Can Hồ và Nậm Khao, nguy cơ sụt lún hiện hữu hơn lúc nào hết trong mùa mưa này.
Ngay trước trường trung học cơ sở Nậm Khao xảy ra hiện tượng sạt cả một quãng dài.
Khiến lối vào cổng chính bị cô lập.
Ở xã Can Hồ, nhiều điểm sạt lún vào tận đến móng nhà dân.
Có điểm sạt lún theo vùng khiến 20 hộ dân nằm trong vùng cũng thấp thỏm lo âu.
Mưa 2-3 ngày thì.
Chỗ nào cũng chảy nước, chỗ nào cũng chảy nước.
chú nào cũng chảy nước chú nào cũng chảy nước
Nước cho chuyển đi thì cũng đề nghị máy rồi.
Nhưng mà có đưa chi đâu, có chuyện không, có trò chuyện đâu.
Việc sạt lún có yếu tố do thời tiết mưa nhiều.
Nhưng cũng có điểm do quá trình thiết kế khảo sát.
Chưa tính đến địa chất và không tính đến việc kè chắn dẫn đến hiện tượng sạt lún theo mảng.
Ảnh hưởng lớn đến đời sống nhân dân và độ bền của công trình.
Tuy nhiên, điều lo ngại là hiện tượng sạt lún xảy ra mùa mưa đến.
Mà việc khắc phục.
Thì phải chờ các cơ quan ban ngành xử lý, có chăng cũng phải hết mùa mưa.
Vâng. Sụt lún của thực tại của bây giờ cách đây một tuần thôi.
Đây thì chúng tôi lập biên bản thôi.
Mấy năm trước của ban tái định cư trên bản do.
Thì chúng tôi đã báo thì ban tái định cư sẽ vào.
Chúng tôi phải đề xuất với ban tái định cư và ban nhân dân tỉnh.
Hiện nay thì cái phần kè thì đã thực hiện là cơ bản là đã thực hiện xong.
Thế còn đối với lại trước cửa trường trung học cơ sở.
Phạm vi của đường bị.
Do ảnh hưởng của cái phần kè bên dưới bị sụt lún.
Thì trước mắt là về cái phương án đưa ra ấy.
Là do cái địa chất nó còn yếu.
Nên là để đảm bảo theo dõi cái thời gian có mùa mưa để ổn định.
Thì chúng tôi sẽ tham mưu ủy ban để có cái phương án để xử lý dứt điểm.
Thế còn về trước mắt là mở cái cổng tạm ở phần đằng sau trường học.
Để cho thầy cô giáo cũng như học sinh để đi vào học để đảm bảo an toàn.
Biết rằng việc duy.
Trì bảo dưỡng các công trình phải có nguồn kinh phí.
Song việc bố trí kinh phí lại chậm.
Dẫn đến việc xử lý nhanh và dứt điểm gặp khó khăn.
Một số công trình kè đã hoàn thành.
Nhưng những điểm sạt lở sát nhà dân nếu chờ xong mùa mưa.
E rằng nguy cơ ảnh hưởng sẽ càng lớn hơn.
Thậm chí có thể ảnh hưởng đến tính mạng người dân.
Thì có lẽ là một số công trình ví dụ như là kè thì đã được xử lý cơ bản.
Đã hoàn thành xong tất cả các hạng mục rồi.
Thế còn nước sinh hoạt cũng đã tập trung tu sửa.
Và đường cũng đã tổ chức cho ban quản lý dự án.
Đã phối hợp rà soát và đã lên phương án để tu sửa.
Thời gian sớm nhất thì có lẽ là sau mùa mưa này.
Sau khi ổn định và sau mùa mưa này là sẽ giải quyết công việc đó cho bà con.
Để ổn định cuộc sống nhân dân vùng tái định cư.
Đồng thời giúp người dân tiếp cận và hưởng lợi từ các công trình được nhà nước đầu tư xây dựng.
Ngoài việc tuyên truyền vận động.
Các cấp chính quyền cần huy động các nguồn lực.
Ổn định cuộc sống, phát triển kinh tế.
Mùa mưa tại tỉnh Lai Châu thường diễn ra trong thời gian dài và diễn biến bất thường.
Thiết nghĩ các cấp chính quyền cần ra soát và xử lý tốt các điểm sạt lở.
Đồng thời có phương án gia cố tạm thời.
Tránh những thiệt hại không đáng có về người và của của người dân.